Hàng nghìn người dân thủ đô đã cùng nhau đi bộ để kêu gọi hành động đã uống rượu bia thì không lái xe.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cũng đã cùng tham gia đi bộ với người dân.
Tại lễ phát động, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình khẳng định, pháp luật Việt Nam đã có chế tài xử phạt hành chính và hình sự đối với hành vi vi phạm nồng độ cồn khi lái xe.
Thế nhưng hàng ngày, hàng giờ vẫn phải chứng kiến những chiếc xe điên do người say xỉn điều khiển gây nên những cái chết đau thương khiến cho bao gia đình trở thành bất hạnh.
Phó Thủ tướng kêu gọi mọi tầng lớp nhân dân nâng cao ý thức thượng tôn pháp luật giao thông, thực hiện hành động cụ thể đã uống rượu bia không lái xe.
Phó Thủ tướng yêu cầu các lực lượng chức năng tập trung tuần tra, cương quyết ngăn chặn và xử phạt những người lái xe trong tình trạng vi phạm quy định về nồng độ cồn để bảo vệ sự an toàn cho cộng đồng và xã hội.